Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, vào tối ngày hôm qua, ngày 19 tháng 10.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh chính thức công bố cấp độ dịch, khẳng định là địa phương có cấp độ 1 ở cả ba cấp là tỉnh, huyện và xã.
Tương ứng với vùng xanh, nguy cơ thấp về dịch covid mười chín.
Còn tại tỉnh Bình Phước, tỉnh Bạc Liêu cũng đã ký ban hành công văn khẩn về phân loại cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Cụ thể, có 177 trên 177 đơn vị cấp xã, 13 trên 13 đơn vị cấp huyện và cả tỉnh Quảng Ninh đều thuộc vùng nguy cơ thấp tương ứng với màu xanh.
Quyết định này để áp dụng các biện pháp hành chính thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Quảng Ninh đã trải qua hơn 112 ngày không có ca nhiễm trong cộng đồng.
Độ phủ vaccine phòng covid mười chín đạt cao, dự kiến sẽ tiêm mũi 2 trong tháng 10 cho 100% người dân được chỉ định tiêm.
Năng lực y tế và cách ly của tỉnh được bảo đảm.
Từ cuối tháng 9, tỉnh Quảng Ninh đã cho các hoạt động du lịch, dịch vụ hoạt động trở lại, các điểm du lịch được đón khách du lịch nội tỉnh.
Dự kiến tháng 11 sẽ tổ chức đón khách ngoại tỉnh. Vận tải nội tỉnh hoạt động bình thường, vận tải liên tỉnh từng bước mở các tuyến đến các vùng an toàn về dịch.
Tối ngày 19 tháng 10, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cũng đã ký ban hành công văn khẩn về phân loại cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo đó, ở cấp tỉnh, Bình Phước hiện đang có nguy cơ dịch ở cấp độ 2.
Cấp huyện có 11 trên 11 huyện, thị xã, thành phố có nguy cơ dịch ở cấp độ 2.
Cấp xã có 110 trên 111 xã có nguy cơ dịch ở cấp độ 2.
Chỉ có một xã có nguy cơ dịch ở cấp độ ba.
Hiện nay, tỷ lệ bao phủ vaccine trên địa bàn tỉnh Bình Phước còn khá thấp.
Cũng trong ngày 19 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định xác định và công bố cấp độ dịch COVID-19.
Cụ thể, đối với cấp xã có 64 đơn vị cấp 1 nguy cơ thấp vùng xanh, 7 đơn vị cấp huyện cấp 1 nguy cơ thấp vùng xanh.
Đối với cấp tỉnh, cấp 2 nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Thời gian áp dụng từ giờ ngày 20 tháng 10 năm 2021.
Riêng đối với các đơn vị cấp xã, nếu chuyển từ cấp độ dịch thấp sang cấp độ dịch cao hơn.
thời gian áp dụng sau bốn mươi tám giờ kể từ thời điểm công bố